hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có 5 bệnh viện được chọn gồm Bệnh viện Nhân dân Gia Định, Bệnh viện Nhân dân 115, Bệnh viện Bình Dân, Bệnh viện Hùng Vương và Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Những người được phỏng vấn là bệnh nhân hoặc thân nhân đã xuất viện về nhà, có thời gian nằm viện tối thiểu từ 5 ngày.
Thời gian xuất viện trong vòng 1 đến 3 tuần tính đến lúc được phỏng vấn.
Kết thúc buổi gặp gỡ trực tuyến, Sở Y tế ghi nhận nhiều nhận xét tích cực cũng như những góp ý và mong đợi của người dân.
Về nhiều phương diện khác nhau trong thời gian điều trị tại bệnh viện, giúp người bệnh có thêm nhiều thuận tiện và an tâm hơn.
Có thể nói, trực tiếp đối thoại lắng nghe bệnh nhân và người nhà là hoạt động thiết thực nhằm giúp lãnh đạo các bệnh viện có thêm nhiều thông tin.
Do người dân phản ánh sau thời gian điều trị, chăm sóc người thân tại bệnh viện.
Từ đó giúp các bệnh viện chủ động hơn trong việc triển khai các hoạt động cải tiến chất lượng phục vụ bệnh nhân.